Nhằm củng cố kiện toàn và nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự thuộc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố đã thành lập 68 tổ công tác, gồm 10 tổ cấp thành phố và 58 tổ cấp huyện.
Qua một tháng triển khai thực hiện, lực lượng tuần tra kiểm soát công an thành phố đã lập nhiều thành tích, bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội.
Sau một tháng triển khai thực hiện, lực lượng tổ công tác 363 của Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện xử lý 343 đối tượng phạm tội.
Nghi vấn vi phạm pháp luật về trật tự xã hội. Cơ quan cảnh sát điều tra công an cấp huyện đã khởi tố 16 vụ, 19 bị can, xử lý hành chính 225 trường hợp.
So với thời gian liền kề, số vụ phạm tội về trật tự xã hội giảm 215 vụ, tương ứng.
44,24%, trong đó các loại tội phạm đường phố được kéo giảm rõ rệt.
Án cướp tài sản giảm 36,36%, án cướp giật tài sản giảm 31,88%.
Phát hiện xử lý 866 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trong đó có 289 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Góp phần kéo giảm số vụ tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
So với thời gian liền kề, giảm 30 vụ tai nạn giao thông, tương ứng 19.
Hoạt động của lực lượng công tác 363 của Công an thành phố sau khi được củng cố, kiện toàn.
Đã phát huy hiệu quả.
Trong phòng ngừa, ngăn chặn các đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội gây án.
Góp phần kéo giảm tội phạm trên địa bàn thành phố.
Quá trình xác minh, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp xác định vụ việc bé trai 10 tuổi rơi xuống trụ bê tông là tai nạn lao động.
Và không có dấu hiệu tội phạm nên không khởi tố vụ án.
Người phát ngôn công an tỉnh Đồng Tháp còn cho rằng khi vụ việc được xác định không có dấu hiệu hình sự.
Thanh tra ngành lao động sẽ kiểm tra.
Kết luận mức độ của vụ tai nạn.
Khi đó, cá nhân hay tổ chức gây ra tai nạn sẽ chịu những chế tài hành chính và trách nhiệm dân sự với nạn nhân.
Về kinh phí trong quá trình cứu hộ, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp cho biết sẽ do nhà thầu thi công chịu và chi trả.
Thưa quý vị, những năm qua, ngoài thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, duy trì thực thi pháp luật.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 còn có nhiệm vụ tham gia.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn và khắc phục thiên tai sự cố ở trên biển.
Tình hình thời tiết bất thường đã ảnh hưởng không nhỏ tới sự an toàn và cuộc sống của bà con ngư dân khi làm ăn trên biển.
Do vậy, Bộ Tư lệnh vùng đã chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác huấn luyện.
Luyện tập các phương án ứng phó với thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Cũng như chuẩn bị đầy đủ về lực lượng, phương tiện, thông tin liên lạc, sẵn sàng cơ động ứng cứu ngư dân khi gặp nạn.
Đây là hình ảnh một buổi luyện tập cứu người rơi xuống nước.
Do cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 thực hiện trên vùng biển Vịnh Hạ Long.
Nội dung này nằm trong bảng bố trí chiến đấu trên tàu mà đơn vị phải luyện tập thường xuyên.
Mỗi cá nhân, mỗi vị trí trên tàu phải thuần thục từng động tác mà mình phụ trách.
Sát với tình huống thật trong cứu hộ cứu nạn trên biển.
Qua quá trình thực hiện nhiệm vụ trên biển, tổ quân y chúng tôi đã được huấn luyện.
Kỹ năng kỹ thuật cấp cứu trên biển nhằm mục đích khi tàu đi biển.
Để không may các đồng chí đồng đội và các ngư dân trên biển mà rơi đuối nước.
Tổ quân y chúng tôi sẽ tìm mọi biện pháp để tiếp cận nạn nhân và cấp cứu một cách nhanh chóng nhất.
Một trong những yêu cầu quan trọng khi cứu hộ cứu nạn trên biển là phải bơi giỏi.
Chính vì vậy, ngoài tổ chức huấn luyện bơi biển cơ bản cho các đối tượng.
Tập trung vào nội dung bơi tự do và bơi ếch cự ly dài.
Còn tổ chức huấn luyện nâng cao bơi cứu hộ cứu nạn để khi có tình huống xảy ra.
Tùy vào điều kiện thực tế mà bộ đội vận dụng thuần thục, linh hoạt.
Đảm bảo cán bộ chiến sĩ của vùng đều có sức khỏe bền bỉ.
Dẻo dai, chống chọi với sóng to gió lớn khi làm nhiệm vụ trên biển. Qua quá trình chuẩn bị cho cái đợt diễn tập chiến thuật lần này thì chúng tôi đã được đơn vị tổ chức huấn luyện.
Đầy đủ về kỹ thuật và tổ chức bơi kiểm tra trước khi kiểm tra bơi ra ngoài này kiểm tra bơi.
Với cái quyết tâm và cái nắm bắt kỹ thuật của tôi và quá trình rèn luyện.
Tôi đã đạt cái thành tích cao nhất trong cái đợt này.
Thì chúng tôi để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ này.
Trước tiên chúng tôi phải xác định cái bản lĩnh chính trị cho cán bộ chiến sĩ.
Ngoài ra cái phương tiện kỹ thuật của chúng tôi là đảm bảo được là đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Cuộc sống của bà con ngư dân làm ăn trên biển thường gặp phải những bất.
Chắc khó lường, những sự cố tai nạn có thể ập đến với bà con bất cứ lúc nào.
Vậy nên với phương châm cơ bản thiết thực, vững chắc.
Những người lính cảnh sát biển luôn sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ.
Với quyết tâm cao nhất trong mọi tình huống.
Bên cạnh việc thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Các cán bộ chiến sĩ của đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam.
Cũng đã dành thời gian để thăm, tặng quà, động viên và chia sẻ.
Với khó khăn của người dân địa phương, nơi phải chịu thiệt hại nặng nề.
Của thảm họa động đất.
Những cái ôm siết chặt, xúc động của người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Thay lời cảm ơn khi nhận được món quà do đoàn công tác cứu nạn cứu hộ.
Của Bộ Công an Việt Nam trao tặng đã làm ấm thêm tình người nơi xứ lạnh.
Đoàn đã chia sẻ các nhu yếu phẩm, lương thực mang theo.
Tặng cho người dân sống ở gần khu vực làm nhiệm vụ.
Sau thảm họa động đất, người dân ở đây có cuộc sống rất khó khăn.
Đoàn cũng đã đến thăm.
Động viên các gia đình người Việt Nam tại thành phố Adiyaman.
Bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Mong người dân sẽ sớm ổn định được cuộc sống và luôn an toàn.
Ngày 16 tháng 2, Bộ Công an Việt Nam tiếp tục trao tặng thuốc.
Và trang thiết bị y tế cơ bản cho Sở Y tế thành phố Adiyaman.
Thưa quý vị, trong giai đoạn phát triển bùng nổ của công nghệ thông tin.
Thì dữ liệu cá nhân, nhất là dữ liệu cá nhân trên không gian mạng.
Trở thành nguồn tài nguyên giá trị.
Tuy nhiên thì trên thực tế.
Hiện nay, các đối tượng xấu có thể thu thập, mua bán, sử dụng.
Để thực hiện các hành vi xâm phạm đến quyền con người.
Quyền công dân, vi phạm pháp luật.
Trong khi đó thì quy định về thông tin cá nhân.
Bảo vệ thông tin cá nhân nhưng mới chỉ dừng lại.
Ở quy định chung chung về quyền, chế tài.
Chưa có cơ chế hữu hiệu và chưa có quy định.
Về khái niệm dữ liệu cá nhân và bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Bộ Công an cho biết dữ liệu cá nhân của hơn 2 phần 3 dân số Việt Nam.
Đang được lưu trữ.
Tải, chia sẻ và thu thập trên không gian mạng.
Với nhiều hình thức và mức độ chi tiết khác nhau.
Tình trạng lộ dữ liệu cá nhân diễn ra phổ biến công khai.
Với các dữ liệu thô và dữ liệu cá nhân đã qua xử lý.
Nhiều hành vi chưa được xử lý vì thiếu quy định của pháp luật.
Một số đường dây chiếm đoạt, mua bán dữ liệu quy mô lớn.
Tại Việt Nam đã bị phát hiện, đấu tranh xử lý.
Số lượng dữ liệu cá nhân bị thu thập, mua bán trái phép.
Phát hiện được lên tới gần 1.300 GB.
Trong đó có nhiều dữ liệu cá nhân nội bộ nhạy cảm.
Trong khi người sử dụng chưa có ý thức bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Đăng tải công khai hoặc lộ trong quá trình chuyển giao.
Lưu trữ, trao đổi phục vụ hoạt động kinh doanh.
Hoặc do biện pháp bảo vệ không tương xứng.
Dẫn tới bị chiếm đoạt và đăng tải công khai.
Thưa quý vị, Nguyễn Văn Cảnh trú tại huyện Hưng Nguyên.
Tỉnh Nghệ An vừa bị khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Được biết, Cảnh từng có tiền án về mua bán trái phép chất ma túy.
Trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Trước đó tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Cảnh bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người Cảnh phát hiện 4 gói ma túy đá có trọng lượng 4 kg.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai là đã thuê taxi trở lên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Tại khu vực xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương.
Mua ma túy về bán cho các con nghiện và chưa kịp đưa đi tiêu thụ thì bị bắt quả tang.
Trong khi đó thì vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Lưu Quang Trí trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Lê Minh Hiển trú tại thành phố Cần Thơ là tài xế xe ô tô vừa bị phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy thuộc Công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng với đơn vị chức năng kiểm tra phát hiện.
Kiểm tra trên phương tiện di chuyển trên tuyến đường Quảng Lộ Phụng Hiệp.
Thuộc khu vực khóm 6 phường Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Lực lượng chức năng đã phát hiện ba gói tinh thể màu trắng.
Viên nén màu tím và một ống thủy tinh dùng để sử dụng ma túy.
Lưu Quang Trí khai nhận đang vận chuyển số ma túy tổng hợp trên về thành phố Cà Mau.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Qua test nhanh, Lưu Quang Trí và Lê Minh Hiền đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bắt giữ đối tượng Đoàn Minh.
chú tại vũ đình tp hcm

Theo quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 15 tháng 3 năm 2022, đối tượng nhiều lần lấy xe máy của Nguyễn Trung Kiên.
Trú tại tỉnh Bạc Liêu để đi công việc và không liên lạc được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn.
Ngày 29 tháng 11 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít.
Đã ra quyết định truy nã bị can Đoàn Minh Kiên.
Đến ngày 14 tháng 2 năm 2023, đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn.
Tại một nhà trọ thuộc thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.